Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Đại sứ Hoa Kỳ Daniel Kritenbrink, Đại sứ Cộng hòa Hy Lạp Ioannis Raptakis, Đại sứ Cộng hòa Liên bang Nigeria Francis Efeduma đến trình quốc thư, nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Chào mừng đại sứ Nigeria Francis Efezuma sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao vị thế hàng đầu của Nigeria ở châu Phi, nhất là tại khu vực Tây Phi, và những đóng góp của Nigeria cho hòa bình, ổn định, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ cảm ơn sự hợp tác tích cực của Nigeria với Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, chủ trương nhất quán của nhà nước Việt Nam là ưu tiên coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt với Nigeria, một trong những đối tác hàng đầu ở châu Phi.
Đại sứ Francis.
Ifejima trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, khẳng định Tổng thống và người dân Nigeria mong muốn được đón Chủ tịch nước sang thăm Nigeria.
Nhấn mạnh hai nước còn nhiều tiềm năng hợp tác, Đại sứ Francis Efezuma cho biết, Bộ trưởng Nông nghiệp Nigeria sẽ sang thăm Việt Nam vào tuần tới nhằm tìm kiếm các biện pháp thúc đẩy quan hệ trong lĩnh vực này.
Nigeria luôn ủng hộ, hợp tác với Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Trong buổi tiếp đại sứ Hy Lạp Ioannis.

Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao vai trò của Đại sứ quán Hy Lạp tại Hà Nội.
Chúc đại sứ sẽ có một nhiệm kỳ công tác thành công, đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hy Lạp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp nhằm tạo cơ sở thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, ASEAN, EU và ASEM.
Đánh giá hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư cần phải trở thành một trụ cột trong mối quan hệ Việt Nam Hy Lạp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trên những lĩnh vực có thế mạnh và lợi ích chung.
Như kinh tế biển, hàng hải, đóng tàu, nông nghiệp, du lịch, văn hóa và giáo dục.
Đại sứ Hy Lạp Ioannis Raptakis trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Trong bối cảnh lịch trình bận rộn của tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Cho biết nhiệm vụ của đại sứ trong nhiệm kỳ là đưa quan hệ truyền thống Hy Lạp Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Đại sứ Ioannis Raptakis khẳng định Hy Lạp mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và EU.
Mong muốn là đại diện cho tiếng nói của Việt Nam tại châu Âu.
Chào mừng Đại sứ Daniel Kritenbrink được bổ nhiệm trọng trách vào thời điểm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đang phát triển sôi động.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết, các cơ quan của Việt Nam đang hoàn tất công tác chuẩn bị.
Đón Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump sang thăm cấp nhà nước.
Cùng với đó, tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã chính thức bắt đầu và tới đây là hội nghị lần thứ 25.
Các nhà lãnh đạo các nền kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên chuẩn bị tốt cho chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump.
Thành công tốt đẹp, tạo dấu mốc quan trọng trong sự phát triển của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Hai bên cần thúc đẩy các cơ chế hợp tác sôi động, hiệu quả hơn, chú trọng mở rộng giao lưu giữa các bộ ngành địa phương.
Đẩy mạnh đối thoại chính sách, đối thoại quốc phòng an ninh, hợp tác giáo dục và văn hóa.
Bày tỏ vinh dự được trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Đại sứ Daniel Kritenbrink cho biết.
Mục tiêu trong nhiệm kỳ tại Việt Nam là đẩy mạnh quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Nhân dịp này, Đại sứ Daniel Kritenbrink bày tỏ sự chia sẻ với người dân miền Trung.
Trước những thiệt hại to lớn về tính mạng con người và tài sản do bão số 12 gây ra.
Về chuyến thăm của Tổng thống Donald Trump tới Việt Nam, Đại sứ Daniel Kritenbrink tin tưởng.
Với những nỗ lực chuẩn bị chú đáo của Việt Nam, chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống Donald Trump.
Sẽ thành công tốt đẹp, qua đó thể hiện với người dân và nhà đầu tư Hoa Kỳ rằng Việt Nam là điểm đến hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.